Hàng, nhưng anh Dương Minh Đan đặc biệt quan tâm tới dịch vụ có cái tên ấn tượng Ship Cực Nhanh, nơi tập hợp rất nhiều các hãng vận chuyển, tạo thêm lựa chọn cho khách hàng sử dụng, giúp họ tìm được dịch vụ phù hợp, tối ưu nhất trong hoàn cảnh cụ thể.
Việc kinh doanh của anh Dương Minh Đan vì thế trở nên thuận lợi hơn khi anh có thể mở rộng kinh doanh đi khắp các nơi trong cả nước.
Trong ứng dụng Ship Nhanh thì mình có thấy có một cái thuận lợi rất là hay, đó là nó bao gồm tổng thể của một.
Loạt các cái đơn vị vận chuyển, và khi mình sử dụng ứng dụng ấy, mình có thể chọn được cái đơn vị vận chuyển nào, thứ nhất là về giá cả, thứ hai là cái dịch vụ chất lượng của đơn vị vận chuyển nào tốt, mình có thể chọn cái vật đó.
Nên là đối với mình thì là rất là thuận tiện như vậy.
Và cái đối với khách hàng thì phần về giá cả cũng rất thuận tiện vì họ sẽ chọn được cái đơn vị vận chuyển tốt nhất và giá rẻ nhất.
Của dự án với tiêu chí ship cực nhanh là dự án giúp khách hàng gửi hàng thành công với chi phí và phương án tối ưu nhất.
Họ là những người rất trẻ, thuộc thế hệ 8X, yêu thích ngành bưu chính và say mê công nghệ.
Họ đã kết hợp hai yếu tố đó với nhau để tạo thành một dự án logistics platform hữu dụng.
Những startup trẻ đó là Nguyễn Hữu Mạnh, sinh năm 1989.
Người sáng lập, đồng thời là CEO, giám đốc điều hành của dự án Ship Cực Nhanh.
Nguyễn Mạnh Tuấn, sinh năm 1989, đồng sáng lập, đồng thời là CFO, giám đốc tài chính của dự án.
Có thể thấy ngành logistics tại Việt Nam đang phát triển rất mạnh mẽ trong những năm gần đây.
Hơn 200 đơn vị vận chuyển đã làm thay đổi bộ mặt của ngành bưu chính chuyển phát nói chung.
Nhưng vẫn còn đó những khó khăn và thiếu sót.
Thông tin giá cước và chỉ tiêu thời gian chưa được thông tin minh bạch.
Lãng phí thời gian di chuyển, xếp hàng chờ đợi tới lượt được giao dịch tại các quầy.
Không theo dõi được hành trình bưu gửi, mất thời gian chờ đợi đến lịch thanh toán COD và phải lưu giữ vận đơn gửi hàng.
Bị động trong việc đôn đốc thay đổi kế hoạch giao hàng.
Hơn 6 năm công tác trong ngành bưu chính lớn nhất Việt Nam, anh hiểu rõ những tồn tại trong ngành.
Những bất cập kể trên cũng là những điều.
Mà cá nhân Nguyễn Hữu Mạnh gặp phải.
Băn khoăn, suy nghĩ, cùng nhiều trăn trở.
Đứng trước bài toán khó, chàng trai trẻ với tư chất nhạy bén đã rẽ ngang, tự tạo cho mình một con đường khởi nghiệp riêng.
Cơ duyên của Nguyễn Hữu Mạnh với ship cực nhanh bắt nguồn từ đây.
Khi tôi kinh doanh online thì mỗi khi mà có khách hàng họ mua cái món hàng mà tôi đang được bán.
Thì sau đó tôi phải mang cái gói hàng đó.
Ra các quầy bưu điện hoặc là Viettel mặc dù mà tôi không biết địa chỉ của họ ở đâu.
Tôi không biết được cái giá vận chuyển của cái món hàng mà tôi định sử dụng.
Nó là đã bao nhiêu tiền.
Và điều đó làm cho tôi cảm thấy đó là những cái khó khăn mà tôi cần phải giải quyết để làm thay đổi được cái bối cảnh của cái nền vận chuyển ở Việt Nam.
Đồng hành với Nguyễn Hữu Mạnh trong vai trò người sáng lập là Nguyễn Mạnh Tuấn.
Khi đó đang công tác ở một vị trí quan trọng trong một ngân hàng lớn ở Việt Nam.
Từng là học sinh tham gia chương trình.
Đường lên đỉnh Olympia, Nguyễn Mạnh Tuấn có sẵn tư chất, thông minh cùng với ý chí tự lập và khát khao vươn mình của tuổi trẻ.
Chàng trai này đã không ngần ngại từ bỏ công việc đáng mơ ước để đồng hành cùng Hữu Mạnh xây dựng một nền tảng công nghệ cho ngành vận chuyển với tên gọi Ship Cực Nhanh.
Trước hết thì quay trở lại cái thời kỳ mới bắt đầu Ship Nhanh, khi mà Mạnh có gặp gỡ và đưa ra cái ý tưởng thành lập một cái cổng vận chuyển.
Nó gọi là dùng từ gọi là cổng vận chuyển thông minh đi, ship cực nhanh.
Thì bản thân tôi cũng có đánh giá đây trước hết là một dự án dành cho cộng đồng.
Mà tôi nghĩ rằng nó sẽ có ích cho cái cộng đồng người Việt khi mà sử dụng các dịch vụ vận chuyển về chuyển phát nhanh.
Cá nhân tôi cũng là một người có niềm đam mê vô cùng lớn với công nghệ thông tin.
Bên cạnh đó thì tôi có kinh nghiệm trong lĩnh vực tài chính ngân hàng.
Sau khi đánh giá và xem xét được ba yếu tố đó.
Cộng thêm cái niềm đam mê của tôi với những dự án dành cho cộng đồng.
Thì tôi nghĩ rằng là tôi sẽ cùng Mạnh để phát triển cái dự án này đến cùng.
Cho tới khi nào thành công.
Rõ ràng, Ship Cực Nhanh được xây dựng không phải là một đơn vị vận chuyển.
Mà là một cầu nối giữa các nhà vận chuyển với đơn vị cần giao hàng.
Ship Cực Nhanh ra đời với sứ mệnh giải quyết hầu hết những bất cập nêu trên.
Sẽ tạo ra một môi trường vận chuyển chuyên nghiệp, kết nối người gửi với các đơn vị vận chuyển tại Việt Nam.
Nền tảng công nghệ 4.0 với tên gọi Logistics Platform là yêu cầu bức thiết.
Mà những setup trẻ Mạnh và Tuấn quyết tâm xây dựng và tích hợp vào dự án của mình.
Yếu tố công nghệ đưa vào nhằm giải quyết mọi khâu trong hành trình vận chuyển của hàng hóa.
Bản chất dự án Ship Cực Nhanh của chúng tôi là một cái dịch vụ vận chuyển nó hoàn toàn khác so với những dịch vụ vận chuyển truyền thống.
Chúng tôi vẫn thường nói vui với nhau là Ship Cực Nhanh là một hệ thống.
Vận chuyển thông minh. Thông minh là sao? Thông minh ở chỗ là chúng tôi đã ứng dụng công nghệ cao vào để đồng bộ hóa các hãng vận chuyển hàng đầu Việt Nam với hệ thống ship cực nhanh.
Có nghĩa là ngày hôm nay cũng chỉ với một vài click chuột, cũng chỉ với một vài cái touch trên màn hình iPad, iPhone.
Thì ngay lập tức khách hàng đã có thể tạo đơn trên hệ thống và ngay lập tức sẽ có bưu tá của chính hãng vận chuyển mà khách hàng lựa chọn đó qua tận nơi gom hàng.
Và tất cả những cái.
Trạng thái hành trình hàng hóa, định vị hàng hóa sẽ được cập nhật liên tục 24/7 vào tài khoản của khách hàng.
Và thậm chí đến cái công đoạn cuối cùng là khi khách hàng nhận tiền COD thì cũng được diễn ra hoàn toàn một cách tự động qua hệ thống công nghệ thông tin hết.
Thì đó là cái điểm mà chúng tôi nhận thấy là nó là cuộc cách mạng, nó là cái cuộc cách mạng cần phải có với cái thị trường chuyển phát nhanh hiện tại.
Thời đại 2018 là thời đại của Internet Logistics bắt đầu bùng nổ phát triển.
Thì cái ưu điểm của Ship Nhanh đó chính là thu gom và giao hàng tại nhà.
Thứ hai là các chỉ ngày chỉ vài click chuột khi tạo đơn hàng tại hệ thống Ship Cực Nhanh thì sẽ có bưu tá ngay lập tức đến lấy hàng, thu gom hàng dành cho bạn.
Thứ ba là có thể quản trị đơn hàng trên hệ thống Ship Cực Nhanh.
Thứ tư là COD thanh toán qua tài khoản ngân hàng mà các bạn chỉ cần ngồi nhà với một cái click chuột là có thể nhận được tiền COD mà chúng tôi đã thu hộ dành cho bạn.
Và thứ năm nữa đó là cái dịch vụ chăm sóc khách hàng tới từng đơn hàng. Ở đây phải dùng tới cái từ gọi là tới từng đơn hàng của khách hàng.
Để có được một dự án tâm huyết giúp gỡ rối nhiều vấn đề trong ngành vận chuyển như vậy là cả một hành trình dài mà Mạnh và Tuấn cùng với đồng nghiệp đã trải qua.
Vốn thị trường là những áp lực lớn mà những startup trẻ không thể quên trên bước đường khởi nghiệp của mình.
Về khó khăn của dự án thì phải thú thật là.
Đầu tiên là ở về phần nghiệp vụ ban đầu.
Để xây dựng một hệ thống ship cực nhanh như hiện tại thì nó là cả một quá trình cố gắng và phấn đấu một cách không ngừng.
Tại vì thú thật là để tích hợp, để đồng bộ hóa những cái hãng vận chuyển hiện tại vào một hệ thống ship nhanh bằng công nghệ thông tin nó không hề đơn giản một chút nào cả.
Cái mà khó khăn ban đầu như tất cả các bạn khởi nghiệp khác về vốn.
Tôi đã phải huy động rất nhiều nguồn.
Từ số tiền mà tôi tích góp trong quãng.
Tôi làm việc tại bưu điện.
Từ số tiền tôi vay mượn bạn bè, người thân.
Và tôi cũng đã làm một số cái thủ tục để tôi vay ngân hàng. Đó.
Và tôi quyết định là tôi sẽ.
Bằng mọi giá tôi sẽ phải đưa cái dự án Ship Cực Nhanh này nó đi đến thành công.
Ở Mạnh và Tuấn luôn có sẵn nhiệt huyết và đam mê của tuổi trẻ.
Trước bài toán khó, họ không cho phép mình đầu hàng.
Đó cũng là tư chất đáng quý đã được tôi rèn của cậu học sinh.
Bước ra từ cuộc thi Đường lên đỉnh Olympia.
Tôi nghĩ rằng bất kể một cái team nào khởi nghiệp cũng sẽ có những cái kỷ niệm như thế.
Từ những ngày đầu tiên khi mà cái lượng nhân sự còn rất là mỏng.
Từ những ngày đầu tiên khi mà cái hệ thống cần xây dựng nó có quá nhiều công việc phải làm.
Thì bản thân ngày đấy thì kể cả tôi và Mạnh cũng như một vài anh em IT khác đã.
Thậm chí phải nằm gai nếm mật, đêm hôm thức khuya dậy sớm là điều rất bình thường.
Có những khi giải một cái bài toán xây dựng hệ thống nó như giải một bài toán bình thường thi đại học chẳng hạn.
Nhưng mà nó là khó hơn rất nhiều.
Làm sao để tích hợp cái ông này, ông A vào cái hệ thống của mình.
Làm sao để cái hệ thống nó chạy trơn tru 24/7 mà hoàn toàn tự động, mình không cần thao tác gì cả.
Làm sao để đảm bảo rằng hệ thống không bị hack, không bị tấn công hoặc là không bị có sai sót.
Thì đó là những cái bài toán lớn và nó được gộp lại bằng những bài toán nhỏ hơn mà chúng tôi đều phải.
Thức trắng rất nhiều đêm để nghĩ ra làm sao giải quyết điều đó.
Bài toán về công nghệ, về tài chính, dẫu sao cũng không làm khó Mạnh và Tuấn như vấn đề với đối tác và khách hàng.
Thời gian đầu khi tiếp cận những hãng vận tải, nhiều khi làm Mạnh trăn trở bởi chưa có được niềm tin nơi khách hàng.
Bản lĩnh và khoa học trong cách làm việc đã giúp Mạnh vượt qua những rào cản đó để lấy được uy tín với khách hàng.
Trước thất bại thì mình tất cả trong cái vấn đề.
Trong quá trình khởi nghiệp thì chúng ta lên có một cái lối thoát cho riêng mình, đặt cho mình một cái tình huống xấu nhất.
Nếu trong trường hợp mà mình vấp ngã, mình thất bại thì đến cái thời điểm đó mình sẽ cần phải làm cái gì?
Theo tôi nghĩ là với một cái dự án khởi nghiệp thì chúng ta luôn đứng trước 70% là chúng ta sẽ thất bại, 29% để làm tiếp và 1% để thành công thôi.
Thì khi làm bất cứ một cái hệ thống nào đó.
Thì cái quan điểm của tôi là cần phải tính trước được cái tình huống xấu nhất mà nó sẽ xảy ra.
Khi đó, khi chúng ta đã chủ động được về những tình huống xấu nhất đó rồi thì tôi tin là khi đối diện với nó, chúng ta sẽ có một cách để chúng ta vượt qua được cái khó khăn đấy.
Từ khi ra đời cho đến nay, một năm rưỡi hoạt động, một khoảng thời gian khá ngắn đối với một vòng đời một dự án.
Nhưng Ship Cực Nhanh đã nhanh chóng vượt qua khó khăn, trụ vững và đạt được một số thành quả nhất định.
Là sản phẩm đã tích hợp được với nhiều hãng vận chuyển nhất Việt Nam.
Là sản phẩm duy nhất có mạng lưới phủ khắp 63 tỉnh thành phố trên cả nước.
Nâng tầm dự án, vươn mình ra quốc tế là những đích đến ở tương lai mà họ đã vạch ra trong kế hoạch hoạt động của mình.
Kéo theo đó là những cái giao dịch vận chuyển quốc tế cũng sẽ ngày càng rõ rệt hơn.
Mà hiện tại cái ship cực nhanh cũng chỉ đáp ứng được cái năng lực là trong cái mảng vận chuyển nội địa mà thôi.
Chưa đáp ứng được cái năng lực là vận chuyển quốc tế.
Và chính vì thế tôi cũng đang muốn là đưa Ship Cực Nhanh sẽ phát triển ra trước mắt là trong thị trường Đông Nam Á.
Và sau đó là tiến tới là mở rộng trên thị trường quốc tế.
Bằng cách là sẽ hợp tác với các đơn vị.
Vận chuyển uy tín của thế giới, ví dụ như là DHL hoặc là UPS.
Và sau đó để làm sao mà khi mà người gửi ở Việt Nam gửi một cái món hàng đi nước ngoài.
Họ cũng hoàn toàn có thể chủ động được là cái gói hàng họ đã lên máy bay hay chưa.
Đến nước thứ ba hay chưa và khi nào thì phát được cái gói hàng đó.
Tức là với hệ thống ship nhanh chỉ bằng một cái thiết bị là điện thoại hoặc là iPad.
Thì khách hàng hoàn toàn có thể chủ động được hết tất cả các giao dịch của mình.
Mà không cần phải có một sự trợ giúp nào từ bên thứ ba.
Người ta gửi hàng người ta hoàn toàn có thể chủ động được hết.
Về cái thời gian nhận.
Dự báo được bao giờ nhận hàng để thông tin được cái người nhận hàng bên kia họ sắp xếp thời gian để họ nhận.
Và cái mở rộng ra dịch vụ chuyển phát quốc tế sẽ là cái mà chúng tôi sẽ tiến tới trong năm 2018 này.
Chỉ với một cái click chuột trên màn hình máy tính hoặc với chiếc smartphone nhỏ gọn trên tay.
Bạn hoàn toàn chủ động quản lý mọi đơn hàng của mình.
Với rất nhiều tính năng thỏa mãn người dùng.
Nguyễn Hữu Mạnh và Nguyễn Mạnh Tuấn.
Những startup trẻ dám nghĩ, dám làm đã góp phần đem lại những tiện ích đáng kể cho cuộc sống bận rộn hôm nay.